Sau nhiều áp lực, ông Boris Johnson ngày hôm qua đã thông báo từ chức lãnh đạo đảng Bảo thủ Anh, mở đường cho việc bầu chọn một thủ tướng mới.
Động thái được đưa ra sau khi hơn 50 quan chức cấp cao trong chính phủ Anh lần lượt đệ đơn từ chức chỉ trong vòng một ngày.
Quyết định của ông Boris Johnson cũng ngay lập tức nhận nhiều phản ứng trái chiều cả trong và ngoài nước.
Mặc dù nhà lãnh đạo Anh đã cam kết sẽ rời khỏi ghế thủ tướng khi đảng bảo thủ có lãnh đạo mới vào tháng 10 tới.
Song nhiều ý kiến cả trong và ngoài đảng bảo thủ đang yêu cầu ông Boris Johnson rời đi ngay lập tức.
Ngay cả những người dân Anh cũng đang có những ý kiến rất khác nhau về quyết định từ chức của ông.
Bản thân tôi nghĩ ông Boris nên ở lại. Tôi thực sự nghĩ ông ấy là một nhà lãnh đạo tốt và ông ấy đang làm rất tốt cương vị của mình.
Ông ấy bị chính các nghị sĩ của mình quay lưng lại, nhưng ông ấy vẫn cố bám trụ.
Tôi không biết tại sao, nhưng tôi nghĩ điều này thật đáng xấu hổ.
Có lẽ châu Âu đang cười chúng ta.
Tôi nghĩ ông ấy đang để lại một công việc đầy thử thách cho người kế nhiệm.
Cuộc xung đột tại Ukraine, nền kinh tế khó khăn hay vấn đề chi phí sinh hoạt tăng cao.
Đó sẽ là một thử thách cho bất kỳ ai kế nhiệm ông ấy.
Song tôi nghĩ đây là thời điểm thích hợp để thay đổi.
Ukraine và Nga là những bên có phản ứng đầu tiên trước thông tin nhà lãnh đạo Anh tuyên bố từ chức.
Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky đã điện đàm để cảm ơn Thủ tướng Anh vì sự ủng hộ.
Đối với Ukraine kể từ khi xung đột với Nga bùng phát.
Đồng thời lấy làm tiếc trước quyết định từ chức của ông Boris Johnson.
Trong khi đó, chính giới và các nhà phân tích ở Nga có nhiều phản ứng khác nhau.
Song nhìn chung, hy vọng người tiếp theo lên nắm quyền ở Anh sẽ ủng hộ đối thoại với nước này.
Về phía Liên minh châu Âu EU, Chủ tịch Ủy ban châu Âu Ursula von der Leyen từ chối bình luận.
Về việc ông Johnson rời phố Downing.
Song nhấn mạnh các diễn biến chính trị sẽ không thay đổi quan điểm của EU về vấn đề Bắc Ireland.
Vốn đang khiến mối quan hệ giữa khối này và thành viên cũ là Anh rơi xuống mức thấp.